Tổ chức Y tế Thế giới WHO lại khẳng định dịch viêm đường hô hấp cấp COVID-19 là đại dịch có thể kiểm soát được nếu các quốc gia tăng cường các biện pháp ứng phó.
Nêu rõ, quyết định gọi một dịch bệnh là đại dịch không có nghĩa là các nước buông xuôi, từ bỏ cuộc chiến ngăn chặn dịch bệnh lây lan.
Đây là một đại dịch có thể kiểm soát và mọi quốc gia cần tăng cường nỗ lực hơn nữa chống lại đại dịch này.
WHO nhấn mạnh ngăn ngừa dịch bệnh lây lan cần là trụ cột chính trong mọi kế hoạch ứng phó với dịch bệnh.
Để bảo vệ tính mạng của người dân, các nước cần nỗ lực hạn chế lây nhiễm, phát hiện và cách ly những ca nghi nhiễm cũng như những người tiếp xúc gần.
WHO kêu gọi xét nghiệm tất cả các trường hợp nghi nhiễm bệnh COVID-19 để hạn chế lây nhiễm.